Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Thì việc xét nghiệm và phát hiện bệnh sớm đóng vai trò rất quan trọng.
Một tin vui là tới đây, bên cạnh phương pháp test nhanh và real time PCR.
Việt Nam sẽ có thêm một phương pháp xét nghiệm mới là GeneXpert với nhiều ưu điểm.
Hiện Việt Nam đang sử dụng hai phương pháp để xét nghiệm COVID-19.
Đó là RT PCR và test nhanh. Nhưng test nhanh độ chính xác không cao.
Sau thời gian nghiên cứu, Bộ Y tế mới đây đã cấp phép cho sử dụng thêm phương pháp thứ ba.
Đó là GeneXpert để xét nghiệm khẳng định COVID-19.
Về bản chất cũng có thể coi là RT-PCR nhưng độ chính xác cao hơn, tiện lợi hơn.
Rút ngắn thời gian chờ đợi.
Dự kiến ngày 15 tháng 8 tới, Bệnh viện Phổi Trung mương sẽ nhập từ Thụy Điển 16 test.
Để sử dụng cho hệ thống GeneXpert.
Những bộ test đầu tiên sẽ được ưu tiên gửi cho các điểm đang có dịch COVID-19 sử dụng trước như Đà Nẵng, Quảng Nam.
Các địa phương khác cũng sẽ được tập huấn.

bệnh viện phổ trung mương sẽ đồng tư thêm các máy để chúng ta có thể làm
như vậy là song song phát hiện lao và phạm covid
Hiện cả nước đang có khoảng 200 máy xét nghiệm GeneXpert.
Tám phòng xét nghiệm đủ điều kiện an toàn sinh học cấp 2 theo yêu cầu của nhà sản xuất.
Phương pháp này có thể thực hiện để xét nghiệm COVID-19 và lao phổi.